Thưa quý vị, có thể thấy rằng trong thời gian qua, lực lượng công an không những không quản ngại vất vả hiểm nguy.
Dốc toàn bộ lực để ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh COVID-19. Tuy nhiên thì vô cảm trước những sự hy sinh đó.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã có không ít người có những hành vi cản trở, chống đối.
Thậm chí là còn tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ khi bị nhắc nhở thực hiện các quy định về phòng chống dịch.
Khuya 5 tháng 9, nhận được tin báo có một số thanh niên tổ chức ăn nhậu tại một khu nhà trọ.
Đang bị phong tỏa ở ấp 2 xã Long Thọ, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Công an xã Long Thọ đã cử ba công an viên đến giải quyết.
Khi lực lượng công an nhắc nhở những người ăn nhậu thì hai đối tượng với Lê Hoàng Tân, 31 tuổi và Nguyễn Văn Nhớ, 33 tuổi.
đều quê tỉnh Bạc Liêu, lớn tiếng thách thức.
Sau đó Nhớ chạy vào bếp lấy dao chém vào tay Trung úy Phạm Xuân Quyết gây thương tích nhẹ.
Còn Tân giật lấy cây ba chắc trên tay anh Cái Thiện Vĩ rồi đập trúng bụng của anh Vĩ.
Hỏi sự việc ra thì các đối tượng có dấu hiệu là say xỉn, không có tỉnh táo. Thì khi hỏi làm việc thì bắt đầu các đối tượng không có chấp hành, bắt đầu gây gổ chống đối.
Manh động như vậy, chúng tôi đã tiến hành khống chế và bắt giữ đối tượng và đưa về trụ sở để làm việc.
Em cầm dao chém trúng một anh công an.
Khi vào đây em thấy hối hận.
Còn đây là đối tượng Vũ Nhật Tân, 38 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai.
Trước đó, khi đến chốt kiểm soát dịch COVID-19 ở phường Bảo Vinh.
Thì Tân bị lực lượng công an ra hiệu dừng xe để kiểm tra và khai báo y tế theo quy định.
Thế nhưng Tân chưa thực hiện xong việc khai báo y tế cũng như chưa nêu được lý do chính đáng để đi vào địa bàn xã Bình Lộc.
Thì đã tự ý rời khỏi khu chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Lúc này các cán bộ tại chốt kiểm soát yêu cầu Tân quay trở lại để khai báo y tế.
Nhưng đối tượng không chấp hành và lớn tiếng chửi rủa, lăng nhục lực lượng làm nhiệm vụ.
Đồng thời nổ máy xe đâm về phía lực lượng chức năng.
Hành động liều lĩnh, manh động và xem thường pháp luật của Tân.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Long Khánh, tỉnh Đồng Nai tuyên phạt 14 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Chúng tôi sẽ phối hợp với các ban ngành tuyên truyền để mọi người dân hiểu được công tác phòng chống dịch.
Những trường hợp chống người thi hành công vụ thì chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý theo quy định của pháp luật.
Những đối tượng chống người thi hành công vụ.
đặc biệt là chống lại lực lượng phòng chống dịch covid mười chín
Cần phải xử lý nghiêm, đúng pháp luật để răn đe, giáo dục.
Để bảo đảm tính nghiêm minh và sự hiệu quả trong thực thi các biện pháp phòng chống dịch.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tỉnh Bình Dương sáng nay cho biết.
Đã mời làm việc với hai đối tượng có hành vi sử dụng mạng xã hội để đăng thông tin sai sự thật.
Kích động kêu gọi người dân tự ý bỏ về quê.
Làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch cũng như tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Qua xác minh, lực lượng chức năng xác định thanh niên 27 tuổi quê Kiên Giang.
Hiện đang làm công nhân và tạm trú tại phường Tân Vĩnh Hiệp, thị xã Tân Uyên.
Ngày 29 tháng 9, thanh niên này có tham gia nhóm Hội tụ Tân Uyên có khoảng 200 thành viên.
Và đăng thông tin kêu gọi người dân ngày 1 tháng 10 tập trung để về quê.
Cùng ngày, lực lượng công an đã mời làm việc với một phụ nữ 31 tuổi quê Sóc Trăng.
Ngày 1 tháng 10, người này cũng sử dụng tài khoản xã hội cá nhân đăng thông tin kích động người dân gây bạo động.
Làm ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Qua làm việc với cơ quan chức năng, người phụ nữ này cho biết tháng 8 năm 2021.
Chị đã nhận được số tiền 800.000 đồng của nhà nước hỗ trợ.
Nhưng vẫn đăng thông tin sai sự thật trên với mục đích muốn được nhận thêm tiền hỗ trợ.
Các đối tượng đã nhận thức được hành vi sai trái.
Gỡ bỏ thông tin đăng tải sai sự thật và cam kết không tái phạm.
Trong khi đó, để điều tra làm rõ.
Việc lợi dụng không gian mạng đăng tải nội dung sai lệch nhằm bôi nhọ, nói xấu.
Và hạ thấp uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Công an huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên vừa triệu tập đối tượng Thào A Hồng.
Trú tại xã Xính Phình.
Vào tối ngày 28 tháng 9, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện đoạn video clip.
Ghi lại hình ảnh một cán bộ công an huyện Tủa Chùa đang thu tiền.
Kèm theo nội dung đăng tải không biết nói gì nữa, khóc.
Đoạn clip đã thu hút được rất nhiều lượt bình luận chia sẻ với nội dung khiếm nhã.
Xúc phạm nghiêm trọng đến hình ảnh, danh dự, uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Ngay sau khi nhận được thông tin, công an huyện Tủa Chùa đã điều tra xác minh.
Chủ tài khoản và tiến hành triệu tập đối tượng Thảo A Hồng.
Để làm rõ động cơ, mục đích của việc đăng tải clip trên.
Hồng khai nhận do có hành vi vi phạm cố ý gây thương tích nhưng chưa đến mức bị xử lý hình sự.
Nên Hồng cùng với hai đối tượng khác đã bị công an xã Mường Báng ra quyết định xử lý vi phạm hành chính.
Với tổng số tiền là 3 triệu đồng.
Tuy nhiên, trong lúc đó kho bạc nhà nước đã nghỉ do hết giờ làm việc.
Nên đối tượng đã nhờ lực lượng công an xã Mường Báng thu tiền và đi nộp giúp đối tượng vào ngày hôm sau.
Theo đúng quy định tại khoản 2 điều 78 luật xử lý vi phạm hành chính.
Công an huyện Tủa Chùa đã yêu cầu Hồng ngay lập tức gỡ bỏ clip gốc.
Đăng tải bài xin lỗi công khai trên chính tài khoản mà đối tượng đã đăng bài trước đó.
Đồng thời tiếp tục hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng liên quan tới vấn đề này, theo ghi nhận từ ngày 1 tháng 10 đến nay.
Người dân đang làm ăn học tập từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Đã tập hợp thành các đoàn sử dụng phương tiện là xe máy về quê tự phát.
Tại các chốt kiểm soát có hàng trăm người chờ làm các thủ tục cách ly y tế để vào địa bàn các tỉnh.
Trước tình hình trên, cán bộ chiến sĩ công an các địa phương và các đơn vị chức năng.
Vừa đảm bảo tốt tình an ninh trật tự.
Đồng thời hỗ trợ người dân nhanh chóng hoàn thành các thủ tục khai báo y tế.
Chăm lo đời sống cho người dân sau một chuyến hành trình khá dài.
Tại Đồng Nai, trong buổi sáng nay, gần 4.000 người.
Chủ yếu là công nhân lao động đang sinh sống tại huyện Vĩnh Cửu và thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã được Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa và huyện Vĩnh Cửu.
Tổ chức dẫn đường về quê theo nguyện vọng.
Để đảm bảo an toàn, người dân được chia thành 3 đoàn về miền Tây, miền Trung và Tây Nguyên.
Mỗi đoàn bố trí xe chuyên dụng, lực lượng chức năng đi theo dẫn và hỗ trợ người dân dọc đường.
theo thống kê ban đầu chỉ trong ngày một tháng mười số lượng người dân từ các tỉnh thành

bánh mì bánh bao và nước uống cho người dân

Trước tình hình người dân tự phát về quê với số lượng ngày càng đông.
Lực lượng làm nhiệm vụ tại các chốt phải tăng cường thêm các tình nguyện viên.
Phương tiện đảm bảo an ninh trật tự, vừa nhắc nhở người dân thực hiện nghiêm biện pháp 5K.
Bên cạnh đó, lực lượng các mạnh thường quân đã kịp thời phát tặng lương thực như cơm.

trước tình hình người dân tự phát về cà mau bằng phương tiện xe máy

phương tiện đảm bảo an ninh trật tự vừa nhắc nhở người dân thực hiện nghiêm biện pháp năm k

Thì sắp tới lực lượng lao động họ rất cần, bà con nên ở lại để mà sau này có công ăn việc làm ở trên kia thuận lợi hơn.
Dự kiến trong vài ngày tới, số lượng người dân trở về các tỉnh bằng nhiều tuyến đường khác nhau sẽ còn rất đông.
Chính vì vậy, lực lượng chức năng các địa phương sẽ tăng cường công tác kiểm tra 24 trên 24.
Quản lý chặt chẽ hơn nữa, không để sót lọt trường hợp chưa kiểm tra, thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Đồng thời tuyên truyền cho người dân cân nhắc trước khi quyết định về quê trong thời điểm hiện nay.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cho biết.
Tổ chức khủng bố Việt Tân vẫn tiếp tục có nhiều hoạt động chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Như kích động người dân gây dối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ, phá hoại tài sản.
Bằng việc xuyên tạc chủ trương chính sách của nhà nước ta.
Đặc biệt là trong bối cảnh dịch bệnh như hiện nay, chúng đã lợi dụng những hạn chế.
Khuyết điểm tại một số nơi để xuyên tạc, từ đó dụ dỗ, lôi kéo người dân nghe và làm theo.
Nhằm mục đích chống phá sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của Đảng và nhân dân ta.
Ngay khi dịch COVID-19 xuất hiện tại Vũ Hán, Trung Quốc, sau đó lây nhiễm ra nhiều nước trên thế giới.
Rất kịp thời, Đảng, Nhà nước Việt Nam đã lãnh đạo chỉ đạo cả hệ thống chính trị.
Triển khai thực hiện quyết liệt đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch.
Lực lượng y tế, công an, quân đội đã sớm vào cuộc triển khai nhiều biện pháp chống dịch.
Và bảo đảm an sinh và an ninh trật tự.
Quan điểm chủ trương cái đường lối của Đảng, của Chính phủ thì luôn luôn là lấy dân làm gốc.
Tại vì nhà nước của ta là nhà nước của dân, do dân, vì dân.
Mọi những cái chính sách, mọi những cái giải pháp để mà hướng tới thì đều lấy dân làm đầu tiên, lấy dân làm trọng.
Việc đó thì riêng với công tác phòng chống dịch bệnh thì là dân luôn luôn được đặt lên là cái đối tượng ưu tiên hàng đầu.
Thế nhưng cùng lúc này, tổ chức Việt Tân cũng điên cuồng chống phá.
Bằng việc cắt ghép tinh vi hình ảnh chống dịch, kèm theo những lời bình luận thiếu thiện chí.
Dối trá, bịa đặt, vu cáo sai sự thật, hòng lừa dối người dân.
Nhất là khi Bộ Công an, Bộ Quốc phòng tăng cường chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam phòng chống dịch.
Thì Việt Tân bịa đặt thông tin, cắt ghép hình ảnh để vu khống quân đội, xuyên tạc quân đội đe dọa, trấn áp dân.
Mục đích của chúng là chia rẽ quan hệ công an quân đội với nhân dân.
Các tổ chức này đã tìm cách khoét sâu vào những vụ việc, những bất cập xảy ra ở một số thời điểm cụ thể.
Tại một số địa phương cụ thể mà không hề đề cập gì đến cái nỗ lực chung của cả nước.
Nhằm vẽ lên một bức tranh méo mó về cái tình hình dịch bệnh cũng như phòng chống dịch bệnh của Việt Nam.
Những luận điệu mà Việt Tân đưa ra đã bị xóa nhòa trước hình ảnh cán bộ chiến sĩ quân đội công an.
Không quản nắng mưa, tận tụy tổ chức đi mua, vận chuyển lương thực, thực phẩm.
Tới từng nhà dân.
Vậy nhưng, không dừng lại, tổ chức Việt Tân lại tiếp tục tuyển cộng tác viên trong nước.
Để bày ra cái gọi là chương trình giúp đỡ khẩn cấp trong đại dịch với tên gọi Chút quà yêu thương.
Để thực hiện chương trình mị dân này, chúng lập trang Facebook rồi đăng tải những lời quảng bá.
Như một miếng khi đói bằng một gói khi no, lá lành đùm lá rách.
Và kèm theo hướng dẫn chi tiết thủ tục để người dân nhận quà.
Trong kế hoạch chống phá của tổ chức phản động Việt Tân và lực lượng chức năng cũng đã nắm rất là rõ cái ý đồ này.
Và chúng ta thấy rõ là đây thực chất là cái hoạt động lợi dụng dịch bệnh.
Lợi dụng cái khó khăn của người dân.
Để từ đó mà Việt Tân thực hiện cái việc là trao quà với cái ý đồ là.
Như các đối tượng hay gọi là bình thường hóa cái sự xuất hiện của Việt Tân ở trong nước.
Cũng như là thông qua các hoạt động này thì móc nối lôi kéo gây ảnh hưởng đối với quần chúng.
Ngoài ra thì trong quá trình trao quà.
Các đối tượng phỏng vấn, sau đó thì bình luận đã vẽ nên một bức tranh.
Về cái sự khó khăn của Việt Nam, của người dân trong dịch bệnh.
Đây thực chất cũng là một cái thủ đoạn mà Việt Tân thường xuyên sử dụng.
Đó là dùng cái lợi ích vật chất để dụ dỗ lôi kéo cái người dân mà khó khăn.
Tùy hành vi mà có thể xử lý các đối tượng này về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo đó thì người tổ chức, người xúi giục, người hoạt động đắc lực.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Thì bị phạt tù từ 12 năm cho đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Người đồng phạm khác thì bị phạt tù từ 5 năm cho đến 12 năm.
Người chuẩn bị phạm tội này thì bị phạt tù từ 1 năm cho đến 5 năm.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cảnh báo.
Việc chúng lập trang Facebook để kêu gọi người dân tham gia.
Rồi hướng dẫn người dân nhắn vào hộp thư inbox sẽ nhận được quà.
Về bản chất nhằm thu thập thông tin cá nhân.
Từ đó liên lạc, móc nối, dụ.
Chuộc. Trước đây đã có nhiều đối tượng nghe và làm theo lời rụ rỗ của Việt Tân.
Nên đã vi phạm pháp luật và phải lĩnh những hình phạt nghiêm khắc.
Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Đã tạm giữ hình sự Trần Thanh Nhàn, trú tại huyện An Phú.
Vào ngày 25 tháng 9, Công an huyện An Phú nhận được tin báo.
Về việc gia đình người dân trên địa bàn.
Xã Phú Hữu bị trộm đột nhập lấy đi lượng lớn tiền và vàng.
Tương đương khoảng 45 chỉ vàng.
Lực lượng công an huyện đã xác minh và phát hiện Trần Thanh Nhàn.
Là hàng xóm của nạn nhân có dấu hiệu nghi vấn.
Trưa ngày 29 tháng 9 tiến hành kiểm tra khám xét.
Lực lượng công an thu giữ trên người Nhàn gần 12 triệu đồng.
Một nhẫn vàng 24 carat.
Qua đấu tranh, Trần Thanh Nhàn đã thừa nhận hành vi của mình.
Đã có 4 tiền án vẫn tiếp tục đi trộm cắp tài sản.
Đó là đối tượng Nguyễn Anh Vinh.
trú tại huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Vinh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên.
Khởi tố và bắt tạm giam.
Vào chiều ngày 28 tháng 9, Vinh vào ký túc xá.
Trường Đại học Sư phạm Thái Nguyên.
Sau khi quan sát một phòng không khóa cửa, không có người bên trong.
Vinh đã đột nhập lấy trộm ba máy tính sách tay.
Của các sinh viên quốc tịch Lào rồi mang đi bán.
Tại cơ quan công an, Vinh khai nhận do không có tiền mua ma túy sử dụng.
Đối tượng đã nảy sinh ý định và thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Được biết, đối tượng từng có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy, bị xử phạt tổng cộng 72 tháng tù giam.
Hà Nội hiện đang thực hiện chỉ thị 15 trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trên toàn thành phố.
Qua đó, thành phố yêu cầu các cơ sở kinh doanh dịch vụ nhà nghỉ khách sạn.
Tạm dừng hoạt động để ngăn chặn lây lan dịch bệnh.
Tuy nhiên, một số nhà nghỉ khách sạn trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Vẫn bất chấp lệnh cấm và ngang nhiên hoạt động cả ngày lẫn đêm để đón khách.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên antv.
Khách sạn TQT, số 1A Yết Kiêu, phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm.
Cửa mở, nhân viên có mặt tại quầy lễ tân.
sau khi thống nhất giá khách nhanh chóng nhận được chìa khóa phòng
Khi khách trả phòng, nhân viên lễ tân cho biết khách sạn bắt đầu quay trở lại hoạt động.
Từ ngày 21 tháng 9 và đến nay cũng là khách sạn duy nhất mở trên địa bàn.
Từ hôm 21 hết chỉ thị rồi bọn em mở lại. À, ok. Vâng. Thế không dùng gì 550 anh ạ. Anh chuyển khoản.

T.
Với số tiền 30 triệu đồng.

khách sạn cũng mới mở lại
mới mở lại từ bao giờ ạ

Nhân viên lễ tân sẵn sàng đón khách.

mấy quán chưa mở đâu ạ
Chúng tôi cũng kiên quyết xử lý.

Thành phố Hà Nội đã dần nới lỏng các biện pháp phòng chống dịch nhằm.
Ổn định cuộc sống của người dân cũng như phát triển kinh.
đã tiến hành kiểm tra phát hiện vi phạm

Định đã được ban hành.
Dây mua bán ma túy có vũ khí vừa bị các lực lượng chức.
dừng việc hoạt động đến khi có thông báo
mới nhất của ủy ban nhân dân tp hà nội
Quốc tế Nậm Cắn, Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn phát hiện bắt quả.

để đón nhận khách tại ngõ số bảy
Giữ gồm hai bánh heroin có trọng lượng 650 gram, 6.500 viên ma túy tổng hợp, một khẩu súng AK, 67 viên đạn K56, hai súng.
bảo vệ ngồi túc trực tại cửa
Về người, vũ khí, trang bị. Hiện các lực lượng liên quan đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.

Và nhiều viên đạn, đối tượng liền đưa hối lộ.
Triệu đồng để xin bỏ qua. Và ngày hôm nay.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết, đơn vị đã ra quyết định.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng đối với Trần Cao.

Tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng. Trước đó vào.

Công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện.
Cường điều khiển xe máy.
hiện nay vẫn chưa được phép hoạt động

Xe của người khác. Thấy có dấu hiệu bất thường nên tổ công tác tiếp tục kiểm tra.
Kỹ hơn, lúc này Cường đã rút một khẩu súng rulo từ trong túi áo ra. Ngay lập tức tổ cảnh.
các cơ sở nén lúc hoạt động
Khám xét trong cốp xe máy và túi hành lý của Cường, tổ công tác lại tiếp tục thu giữ một.
Súng tự chế, 23 viên đạn thể thao, 7 viên đạn K59. Lúc này Cường nói với.
Công tác là sẽ đưa 100 triệu đồng để xin được bỏ qua.
Phạm nhưng đã bị tổ công tác từ chối và lập biên bản để xử lý ban.
tình hình an ninh trật tự
nâng cao công tác phòng chống dịch
Quý vị, tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Vĩnh Sương, Bộ đội biên phòng.
các biện pháp phòng chống dịch

Sương, thị xã Tân Châu. Thời điểm trên, Nghiệp đang điều khiển xe.
tuy nhiên các cơ sở kinh doanh
Để vận chuyển hàng hóa. Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện khoảng 2,2.
Kg kim loại màu vàng nghi là vàng, giá trị ước tính khoảng.
hoạt động theo đúng quy định đã được ban hành